Đi khắp chợ, gặp từng gia đình, từng người ở nơi đây để cúi đầu cảm ơn vì đã cưu mang anh Trung suốt 18 năm qua mà không tính toán thua thiệt. Biết hoàn cảnh gia đình anh Trung khó khăn, Hội đồng Hương Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc với hãng hàng không để xác minh giúp mua vé máy bay và đưa đón lo ăn ở để gia đình có điều kiện đi lại trong thời gian ở các tỉnh phía Nam đón anh Trung trở về. Đặc biệt, hội cũng đã làm sổ tiết kiệm 30 triệu đồng hỗ trợ Trung khi về địa phương sinh sống. Chiều ngày 12 tháng 3, anh Trung trở về nhà trong vòng tay chào đón của hàng trăm người dân và chính quyền địa phương.
Chia sẻ trong niềm vui, bà Lâm Thị Thu Huyền, 64 tuổi, cho biết.
Toàn bộ dân làng mừng lắm, ngày nào cũng ngóng em trở về.
Nghe nói chồng về, mọi người đã giúp gia đình sửa sang nhà cửa để đón em.
Bà Trần Thị Sốt với đôi mắt lưng tròng nói.
Gia đình mang ơn những người xa lạ đã nuôi nấng chăm sóc Trung trong suốt thời gian anh lưu lạc tại đất Trà Vinh.
Bà Sốt bộc bạch.
Chúng tôi xin cúi đầu cảm ơn mọi người dân, những người đã chăm sóc cho cháu tôi.
Bởi không có mọi người thì cháu tôi không thể trở về nhà được.
Gia đình tôi rất cảm kích trước tấm lòng của mọi người tại Trà Vinh và những người dân làng xóm.
Hội đồng Hương Đà Nẵng tại Thành phố Hồ Chí Minh, chính quyền địa phương đã đến lo cho gia đình mấy ngày qua.
Đến động viên và tặng quà cho gia đình anh Trung, ông Tô Văn Hùng, bí thư huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cũng đề nghị.
Chính quyền địa phương sớm làm các thủ tục như căn cước công dân.
Hỗ trợ kinh phí ổn định cuộc sống.
Hiện xã Hòa Khương đang tiến hành làm các thủ tục và hỗ trợ gia đình để chăm lo cho anh Trung.
Bà Trần Thị Lý, Phó Bí thư Thường trực, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Hòa Khương cho biết.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân xã Hòa Khương đã yêu cầu công an xã hỗ trợ sớm làm thủ tục cấp căn cước công dân cho anh Trung.
Đồng thời đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có nguồn kinh phí để anh Trung và gia đình ổn định cuộc sống.
Thay mặt chính quyền và nhân dân xã Hòa Khương, tôi cũng gửi lời cảm ơn đến những người dân ở chợ phường 6 tại thành phố Trà Vinh.
Đã che chở và chăm sóc anh Trung trong suốt 18 năm qua, giúp anh trở về nhà.